Vào chiều ngày hôm nay, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận đã đến thăm hỏi động viên hai cán bộ công an xã bị thương trong khi thi hành công vụ.
Vào đêm ngày 6 tháng 3, tổ công tác của công an xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong thực hiện công tác tuần tra trên địa bàn.
Nhận được tin báo tại căn nhà gần chùa Thiền Lâm thuộc thôn Vĩnh Hành, xã Phú Lạc có các đối tượng nghi vấn mua bán ma túy.
Khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại hiện trường, một đối tượng đã sử dụng hung khí chém bị thương hai đồng chí công an xã Phú Lạc rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Tuy Phong đã khẩn trương triển khai lực lượng xác minh, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đoàn Thị Thương, 24 tuổi, là giáo viên cơ sở mầm non Phù Đồng ở thành phố Rạch Giá về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 2 tháng trước, anh Trần Tấn Mỹ phát hiện con trai 4 tuổi có nhiều vết thương trên người và tâm lý không ổn định.
Sau đó anh đã tố cáo việc bé bị cô Đoàn Thị Thương là giáo viên phụ trách bé bạo hành bằng nhiều cách khác nhau.
Khiến bé bị thương tích.
Sau khi xác minh vụ việc, công an thành phố Rạch Giá đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với cô giáo này.
Do cô giáo Thương đang mang thai nên cơ quan điều tra chỉ khởi tố bị can và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Chuyển sang những thông tin khác, một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện.
Đối tượng là Giàng A.
Kỷ, chú xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, thu giữ tại chỗ hơn 11.300 viên hồng phiến, 3 cộp thuốc phiện có trọng lượng hơn 1 kg cùng một số vật chứng liên quan.
Đối tượng khai nhận lấy số ma túy trên tại khu vực biên giới về để bán kiếm lời, đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành tiêu hủy số lượng lớn các loại vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ như là súng tự chế, súng hơi, các loại dao kiếm.
công an huyện bảo lâm tỉnh lâm đồng vừa tiến hành tiêu hủy số lượng lớn các loại vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ như súng tự chế vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ như súng tự chế
Công an huyện Bảo Lâm đã tiến hành kiểm tra phân loại theo quy định, đồng thời thành lập hội đồng tiêu hủy, bảo đảm an toàn tuyệt đối.